Thưa quý vị, một trong những thành công của mỗi người nghệ sĩ là tìm được mảnh đất nghệ thuật cho riêng mình.
Điều đó giống như sự gắn bó của cố nhạc sĩ Phó Đức Phương với các ca khúc về miền quê.
Hay những ca khúc của nhạc sĩ Thế Hiển thể hiện sự ngợi ca người chiến sĩ quân đội nhân dân Việt Nam.
Còn hình ảnh vẻ đẹp của người lao động dường như đều đã được khắc họa rõ nét nhất.
Qua những giai điệu ca từ của cố nhạc sĩ Hoàng Vân.
Và sẽ thật ý nghĩa nếu như chúng ta có thể nhớ lại những sáng tác ấy của ông.
Trong không khí của Ngày Quốc tế Lao động hôm nay.
Nhạc sĩ Hoàng Vân sinh năm 1930, tên thật là Lê Văn Ngọ, quê gốc ở Hà Nội.
Là nhạc sĩ nổi tiếng của nền âm nhạc Việt Nam.
Di sản của ông để lại là một khối lượng nhạc phẩm đồ sộ.
với khoảng trăm triệu đồng
Trăm tác phẩm đã xác định, phần lớn đã đi vào lòng biết bao thế hệ người mộ điệu.
Một mảng đề tài khác nổi bật trong gia tài đồ sộ của nhạc sĩ Hoàng Vân.
Là các sáng tác về ngành nghề.
Ông nổi tiếng với bài ca xây dựng, bài ca người giáo viên nhân dân.
Bài ca người thủy thủ, bài ca giao thông vận tải.
Qua các sáng tác của ông, chị công nhân, anh kỹ sư, bác nông dân hiện lên sinh động.
Họ đều trong tâm thế lao động, xây dựng quê hương, đất nước.
Đó là tinh thần lạc quan mà nhạc sĩ Hoàng Vân muốn truyền tải.
Với ca khúc Bài ca xây dựng thì là một trong những cái ca khúc mà hiếm viết về ngành nghề nổi tiếng đến như vậy.
Bây giờ thì họ không còn nghĩ rằng đó là của ngành nào.
Người ta hát lên vì yêu cái ca khúc đó.
Người ta hát lên vì cái giá trị âm nhạc trong cái ca khúc.
Và vì cái sự thẩm thấu của công chúng với ca khúc.
Nó trở thành một ca khúc nghệ thuật.
Nó vượt xa khỏi.
Những cái gì mà của một cái ngành được viết.
Thế thì tôi nghĩ rằng là đó phải là một cái sự kết hợp rất là nhuần nhụy giữa nghệ thuật với lại cuộc sống thực, đời thực.
Với những đóng góp và cống hiến mà nhạc sĩ Hoàng Vân để lại cho kho tàng âm nhạc Việt Nam.
Những ca khúc ngành ca như bài ca xây dựng, Người giáo viên nhân dân.
Tôi là người thợ lò vẫn sẽ sống mãi trong trái tim những người yêu nhạc.
Để hình ảnh cao đẹp về người lao động.
Đức tính cần cù.
Chịu thương chịu khó của dân tộc Việt Nam.
Vẫn sẽ sống mãi.
Thật đời, thật tình như chính con người cố.